Nhằm đưa cây dược liệu trở thành ngành kinh tế mũi nhọn, tỉnh Kon Tum đã ban hành chính sách hỗ trợ phát triển một số loại cây dược liệu chủ lực trên địa bàn.
Và xây dựng đề án đầu tư phát triển chế biến dược liệu trên địa bàn tỉnh Con Tum đến năm 2020, định hướng đến năm 2030.
Theo đó, tỉnh Con Tum đầu tư phát triển vùng trồng dược liệu tập trung đối với 10 loại dược liệu có thế mạnh phù hợp với điều kiện thổ nhưỡng.
Khí hậu, sinh thái trên địa bàn tỉnh, trọng tâm tại các huyện Tumorong, Đắc Lây và Con Plong và ở những vùng có điều kiện thuận lợi cho phát triển dược liệu.
Tỉnh Con Tum phấn đấu đến năm 2020 đầu tư hoàn thiện hạ tầng và sớm đưa vào hoạt động cụm công nghiệp chế biến dược liệu Đắc La, huyện Đắc Hà.
Tập trung nguồn lực hỗ trợ đầu tư phát triển nhà máy chế biến sâu các sản phẩm có nguồn gốc từ sâm Ngọc Linh để tiêu thụ trong nước và hướng đến xuất khẩu.
Phấn đấu có sản phẩm đầu tiên trên thị trường, góp phần phát triển sâm Ngọc Linh trở thành sản phẩm quốc gia.